Dành cho một nhóm nhỏ người tiêu dùng đã trở thành một phân khúc thị trường lớn.
Có giá trị lên tới gần 82 tỷ đô la Mỹ và mức tăng trưởng khoảng 15% mỗi năm.
Tại Việt Nam, gần 10 năm phát triển, nhưng nước ta chưa có một hành lang pháp lý rõ ràng.
Về nông nghiệp hữu cơ.
Bên cạnh đó, hệ thống tiêu chuẩn quốc gia về nông nghiệp hữu cơ lại chưa phù hợp.
Với thực tiễn sản xuất trong nước. Nhằm nâng cao thu nhập cho người nông dân.
Bảo đảm quyền lợi người tiêu dùng và đảm bảo uy tín của sản phẩm nông nghiệp hữu cơ Việt Nam.
Là một nước nông nghiệp, Việt Nam có nhiều tiềm năng và lợi thế để phát triển nông nghiệp hữu cơ.
Nông nghiệp nước ta đã trải qua một thời gian dài sản xuất quảng canh, tự cung tự cấp.
Dựa vào thiên nhiên là chính, nên người nông dân biết tận dụng những gì sẵn có ngoài tự nhiên.
Để phục vụ cho nông nghiệp.
Tại Việt Nam, hiện nay có 30 trên 63 tỉnh thành phố sản xuất nông nghiệp hữu cơ.
Và theo hướng hữu cơ với 59 cơ sở sản xuất trên tổng diện tích hơn.
80 ha. Nông nghiệp hữu cơ là một cái bộ phận quan trọng của sản xuất nông nghiệp Việt Nam. Và nông nghiệp Việt Nam phải thành công thì sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước mới thành công.
Nông nghiệp, nông thôn và nông dân là những vấn đề rất nóng bỏng hiện nay trong phát triển đất nước.
Chúng ta phải tập trung nghiên cứu vấn đề này dưới các hình thức khác nhau.
Trong đó đặc biệt cần phải nghiên cứu một lĩnh vực mà người dân trong nước cũng như là thế giới quan tâm.
Đó là phát triển nông nghiệp hữu cơ để đảm bảo một cái nền nông nghiệp tiết kiệm.
An toàn, hiệu quả là một yêu cầu của nông nghiệp hiện nay.
Những hậu quả của việc lạm dụng hóa chất trong nông nghiệp đã lộ rõ nhiều bất cập.
Như đất đai bạc màu, sâu bệnh ngày càng tiến hóa để thích ứng và ảnh hưởng xấu đến sức khỏe con người.
Cho nên thời gian gần đây, cả thế giới đều hướng đến nền nông nghiệp hữu cơ, trong đó có Việt Nam.
Xu hướng này đã được nhà nước rất chú trọng và khuyến khích.
Tuy nhiên, do nông nghiệp hữu cơ dựa tối đa vào việc quay vòng mùa vụ.
Các phần thừa sau thu hoạch, phân động vật và việc canh tác cơ giới để duy trì năng suất đất.
Để cung cấp các chất dinh dưỡng cho cây trồng và kiểm soát cỏ, côn trùng và các loại sâu bệnh khác.
Nên phát triển nông nghiệp hữu cơ rất cần có những chính sách riêng.
Đằng sau cái thành tích của nông nghiệp chúng ta thì những cái hậu họa rất lớn.
Đó là về môi trường, đó là sức khỏe cộng đồng.
Đó là đất đai và tất cả những vấn đề mà đang để lại tồn tại do 4 năm đấy.
Bởi vì chúng ta đã dùng một cái phương án nông nghiệp là phương án dùng hóa học vô cơ.
Để đẩy mạnh năng suất, để đẩy mạnh những thành tích, để về an ninh lương thực.
Để mà xuất khẩu những cái loại mà đứng hàng thứ nhất, thứ tư, thứ năm.
Sau đó chúng ta mới ngoái lại thì thôi thôi chết rồi, cái hậu quả lớn lắm.
Chính vì vậy là bây giờ đã đến thời cơ bắt buộc chúng ta phải quay lại.
Theo hướng nông nghiệp hữu cơ.
Có thể là chúng ta đi ngay nông nghiệp hữu cơ và cũng có thể chúng ta chuyển hướng dần là nông nghiệp theo hướng hữu cơ.
Cái đất đai của chúng ta qua hơn 50 năm mà chúng ta bón quá nhiều phân hóa học.
Làm cho cái nó đất đai ô nhiễm, không khí ô nhiễm.
Chúng ta cần phải có thời gian và cần có điều kiện để chúng ta cải tạo cái đất này.
Vì thế cái chi phí trong những năm đầu là rất lớn.
Trong quá trình canh tác hữu cơ, người sản xuất chỉ được phép sử dụng phân bón hữu cơ.
Phòng trừ cỏ dại, sâu bệnh bằng các biện pháp thủ công.
Hoặc thuốc sinh học nên mất nhiều công lao động và khó thực hiện trên diện rộng.
Đặc biệt là ở nước ta, khí hậu nóng ẩm rất thuận lợi cho nhiều loại sâu bệnh phát triển và gây hại.
Với những vùng thâm canh cao, trước đây đã sử dụng nhiều phân bón hóa học và hóa chất bảo vệ thực vật.
Khi chuyển đổi sang sản xuất hữu cơ trong những năm đầu, năng suất sẽ giảm rõ rệt.
Và gặp khó khăn trong phòng chống sâu bệnh do áp lực sâu bệnh còn cao.
Cân bằng sinh thái bị phá vỡ trước đây cần có thời gian để thiết lập lại.
Muốn làm nông nghiệp hữu cơ tức là bắt buộc anh không được dùng các hóa chất nông nghiệp.
Mặc dầu có hóa chất có thể giải quyết những vấn đề rất cốt yếu.
Vì vậy, đầu tiên anh phải xử lý đất.
Đất bây giờ sau khi tập hợp được của bà con đóng góp vào, không trồng lúa ngay.
Mà hoàn toàn trồng các cái loại cây để cải tạo đất như điền thanh để tăng cường độ xốp của đất và giải phóng đạm hữu cơ.
Làm bèo dâu để mà cung ứng cái đạm.
Mà của cái cây bèo dâu nó tích tụ thả xuống nước để mà giải phóng.
Sau đó hoặc trồng đậu tương, lạc, cày lấp xuống, xong lại trồng tiếp tục.
Sau một năm bắt đầu cho lên lấy mẫu đất theo những quy định nghiêm ngặt để phân tích đất.
Xem các hàm lượng có dư lượng các cái thuốc bảo vệ thực vật hay là hàm lượng nitrat hay là sâu bệnh.
Thì đều phải xử lý cho đến khi đảm bảo an toàn theo quy chuẩn của thế giới và châu Âu.
Thì bắt đầu mới được phép trồng. Hiện nay thì vấn đề đất đai, vấn đề cái quy trình sản xuất nông nghiệp hữu cơ là rất là khắt khe và không.
Phải là chỗ nào cũng là trồng được sản phẩm nông nghiệp hữu cơ, cho nên chúng tôi khuyến khích những địa phương có điều kiện để sản xuất nông nghiệp hữu cơ thì cũng có quy hoạch để mà tạo điều kiện, có cơ chế đặc thù để tạo điều kiện cho các doanh nghiệp đầu tư sản xuất nông nghiệp hữu cơ, để đảm bảo vừa là đảm bảo nâng cao cái giá trị sản phẩm nhưng mà đồng thời cũng thân thiện với môi trường.
Khi chuyển đổi từ cái dạng phân bón hóa học sang phân bón hữu cơ.
Thì cái năng suất của nó không thể nào vượt lên được ngay được.
Nhưng mà đối với sản xuất hữu cơ qua cái giai đoạn ban đầu này khoảng 5 năm trở ra.
Thì bắt đầu là năng suất tốt lên, hiệu quả hơn.
Mà như vậy đòi hỏi người làm nông nghiệp hữu cơ phải kiên trì ở giai đoạn đầu.
Do năng suất không cao, công lao động nhiều nên giá thành sản phẩm từ nông nghiệp hữu cơ thường.
Cao gấp 2 đến 4 lần bình thường.
Ngoài ra, trong nhiều trường hợp, sản phẩm có hình thức không đẹp, không bắt mắt.
Nên khó cạnh tranh về giá cả.
Trong khi đó, việc tích tụ ruộng đất để phát triển vùng sản xuất nông nghiệp hữu cơ.
Quy mô lớn lại hết sức khó khăn.
Vì phần lớn các hộ nông dân Việt Nam sản xuất với quy mô hộ gia đình nhỏ, manh mún.
Nên khó trong việc gom diện tích để thành lập đội nhóm và doanh nghiệp đầu tư vào sản xuất hữu cơ.
Câu chuyện tại tỉnh Thái Bình mà chúng tôi đề cập ngay sau đây là một ví dụ.
Đây là khu đất thuộc dự án nông nghiệp công nghệ cao sản xuất rau củ quả hữu cơ.
Và lúa chất lượng cao của tập đoàn TH tại xã Dũng Nghĩa, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Dự án có quy mô đầu tư trên 3.000 tỷ đồng, diện tích sản xuất khoảng 3.000 hectare.
Trong đó diện tích sản xuất rau củ quả sạch dự kiến sử dụng khoảng 1.000 hectare.
Diện tích trồng lúa và sản xuất dầu gạo dự kiến sử dụng khoảng 2.000 hectare.
Với quy mô là 3.000 ha và tổng dự kiến là đầu tư 3.000 tỷ đồng.
Sẽ tập trung trước mắt vào sản xuất những loại rau củ quả để mà cung cấp những cái sản phẩm sạch.
Mà hữu cơ 100% đạt trình độ thế giới để cung cấp cho Việt Nam cũng như là cho các cái việc xuất khẩu trong khu vực.
Theo cam kết của tập đoàn TH.
Tập đoàn sẽ đầu tư sản xuất theo chuỗi từ xây dựng vườn ươm, trồng trọt, chiết xuất, thu hái.
Thành phẩm, xử lý và đóng gói, phân phối sản phẩm.
Toàn bộ diện tích 3.000 ha đất của dự án được tập đoàn TH thuê lại của nông dân.
Theo cam kết của tập đoàn TH, mỗi hộ gia đình có diện tích đất cho thuê sẽ được tạo điều kiện.
Cho một lao động tham gia sản xuất tại các dự án do tập đoàn đầu tư.
Và được hưởng thu nhập theo mức quy định của tập đoàn.
Đối với người dân thì chúng tôi định hướng cho người dân là trên cơ sở tính toán.
Trên một giá trị một sào mà người dân trồng đó.
Đối với diện tích lúa xấu thì diện tích đất xấu thì có thể là chênh lệch từ 1 tạ 2 đến 1 tạ rưỡi.
Xin một sào thóc một năm, đấy là dân một vụ.
Nếu tính một vụ thì đối với đất trồng lúa không ấy, thì người dân được hưởng từ tạ 2 đến tạ rưỡi trên một năm.
Còn đối với đất màu và đất chuyên màu.
Thì được hưởng lợi từ 800 đến 1 triệu đồng trên một năm.
Người nông dân rất lo là nếu như mà đưa đất vào tập đoàn.
Thì chúng tôi sẽ không có cái công ăn việc làm, nhưng mà hoàn toàn không phải.
Tập đoàn hiện nay tích tụ dụng đất vào, đưa ứng dụng công nghệ cao.
Và tập huấn cho nông dân, dạy nông dân các cách thức làm.
Theo một cái công nghệ hoàn toàn mới, có nghĩa là trên cơ sở kiến thức bản địa.
Thì hiện nay áp dụng vào với quy mô lớn và sử dụng.
Không dùng hóa học.
Với các hộ dân, việc cho doanh nghiệp thuê đất là một điều chưa từng xảy ra.
Và họ có những nghi ngại nhất định.
Như ruộng đất của chúng tôi đây là cái đất loại 1 là đất tốt.
Thì nó cũng khoảng độ chừng là tạ 2, tạ rưỡi đến tạ 2 một sào.
Nhưng mà nếu mà tính về ông ấy giả thóc thì nó đi một đằng.
Nhưng mà đây ông này giả bằng tiền theo cái giá nhà nước.
Thì nhân dân chúng tôi thấy là vấn đề là lấy một cục độ khoảng 5 năm.
Thì cái đồng tiền đấy thì nó như miếng chín.
Thì bà con anh em là nhân dân là tiêu lên hết.
Sau đó cuối cùng thì là công ăn việc làm thì nó cũng hơi khó khăn.
Tôi băn khoăn nhất là như tuổi già của tôi, giờ lương không có này.
Đúng không? Người nông dân thì không có lương.
Thứ hai nữa là bây giờ là chỉ trông được ruộng thôi.
Mà giờ giả có 60 cân thì không thể làm đi được.
Nói thật chẳng phải dự án với tôi 60 cân.
Tôi thuê thợ.
Tuy nhiên khi chúng tôi đến trực tiếp làm việc với các hộ dân.
Có đất nằm trong dự án.
Thì rõ ràng sự lo lắng của họ là hoàn toàn có cơ sở.
Bởi trên thực tế, giá thuê đất mà doanh nghiệp đưa ra chưa thực sự thuyết phục.
Riêng về mức giá thì cho thuê thì đối với nhân dân chúng tôi số đông.
Thì cũng đều có những cái băn khoăn.
Là vì cái mức giá cho thuê ấy.
Với lại hiện tại là với cái mức giá theo quy định.
Trên một sào Bắc Bộ mà hiện nay người dân được nhận một năm.
Thì theo quy định là hưởng bằng giá trị.
Chứ không được là nhận bằng coi như là cái nhận bằng lượng.
Thế nhưng mà khi nhận giá trị theo quy định của giá của nhà nước.
Mà ra đong mua thóc ở ngoài thị trường thì nó quá thấp.
Cho nên người dân có thiệt thòi.
Hai nữa là người dân cũng có cái suy nghĩ rằng là nếu như.
Ruộng đất bây giờ cho thuê.
Thế mà lại thì cái lao động.

Cái doanh nghiệp mới nhận, mà nếu như còn những cái người.
Mà tận dụng sức lao động mà cái lớp tuổi.
Mà năm 60 giờ đi vẫn còn làm được.
Thì lại nếu doanh nghiệp không thuê.
Thì cũng là một trong những cái nhân dân.
Cũng rất băn khoăn là thiếu cái việc làm.
Có thể thấy, dự án phát triển nông nghiệp hữu cơ.
Của tập đoàn TH là hoàn toàn phù hợp.
Với chủ trương của Đảng, Nhà nước.
Về phát triển nông nghiệp bền vững.
Nhưng việc thảo luận về giá cả thuế đất.
Tích tụ ruộng đất giữa doanh nghiệp.
Và người dân lại hoàn toàn khó khăn.
Bởi mỗi bên đều có cái lý của mình.
Người dân cho rằng.
Xã Dũng Nghĩa, nơi triển khai dự án.
Hệ thống giao thông kênh mương.
Cũng đã được người dân đóng góp.
Cùng nhà nước đầu tư hoàn thiện.
Điều này rất có lợi cho doanh nghiệp.
Khi tiếp nhận để triển khai dự án.
Vì vậy, việc yêu cầu doanh nghiệp.
Thỏa thuận lại mức giá cao hơn cho nông dân.
Để họ đảm bảo đời sống khi mà không còn ruộng nữa.
Là một yêu cầu cần thiết.
Bởi trên thực tế, dù tập đoàn TH.
Cam kết sử dụng lao động địa phương.
Nhưng với những người già từ 50 tuổi trở lên.
Thì cơ hội để xin việc.
Đi làm cho doanh nghiệp TH.
Là điều rất khó khăn.
Từ thực tế triển khai cho thấy.
Rất cần có những chính sách đặc thù riêng.
Để phát triển nông nghiệp hữu cơ.
Khi vào thực hành nông nghiệp hữu cơ.
Thì ta thấy cái trở ngại lớn nhất hiện nay.
Là quỹ đất và cái chuyển đổi đất đai.
Từ nông nghiệp thông thường hiện nay.
Sang nông nghiệp hữu cơ.
Cái cơ chế đặc thù ấy, thì thứ nhất.
Người nông dân hiện nay.
Đang yếu vốn.
Cần phải có cái vốn cho họ.
Bây giờ đơn giản thôi, tôi nói thật đấy, 1.000.
Để ủng hộ cho nông nghiệp công nghệ cao.
Tôi thử hỏi đến giờ này.
Nông dân đã nhận được chưa?
Đầy khó khăn.
Chúng tôi cần cái cơ chế như thế.
Cơ chế đặc thù là đặc thù cái chỗ là.
Làm sao cho nông dân phải dễ dàng tiếp cận.
Cái nguồn kinh phí đó.
Theo ngân hàng hay theo gì đấy.
Để họ chuyển đổi chứ.
Cái quan trọng thế.
Họ mới chuyển đổi được.
Thứ hai là phải có ngay cái để làm sao.
Cho nó minh bạch được cái thực phẩm.
Cái nông sản hữu cơ đấy.
Để họ có được một cái chính sách công bằng.
Có một cái giá cả công bằng.
Bên cạnh đó, nhận thức của người sản xuất.
Về nông nghiệp hữu cơ còn hạn chế.
Động lực quan trọng nhất là kinh tế.
Vì vậy, việc tổ chức sản xuất.
Để đáp ứng quy định nghiêm ngặt.
Của tiêu chuẩn nông nghiệp hữu cơ.
Là một thách thức lớn.
Do năng suất không cao, công lao động nhiều.
Nên giá thành sản phẩm từ nông nghiệp hữu cơ.
Thường cao gấp 2 đến 4 lần bình thường.
Nên rất khó cạnh tranh.
Nhất là khi đời sống của người tiêu dùng Việt Nam.
Còn thấp và nhận thức về nông nghiệp hữu cơ.
Nhiều trường hợp vi phạm về an toàn thực phẩm.
Diễn ra trong nhiều năm qua.
Làm mất lòng tin của người tiêu dùng.
Do vậy, việc sản xuất nông nghiệp hữu cơ.
Để cung cấp thực phẩm cho ra thị trường nội địa.
Cũng sẽ gặp nhiều khó khăn và thách thức.
Một vấn đề nữa là cần sớm thành lập.
Cơ quan chứng nhận nông nghiệp hữu cơ.
Độc lập trong nước.
Từ trước tới nay muốn xuất khẩu.
Các doanh nghiệp trong nước toàn phải thuê công ty nước ngoài.
Chứng nhận với chi phí cao.
Nên nông sản hữu cơ của nước ta.
Rất khó cạnh tranh khi xuất khẩu.
Việc thay đổi tập quán canh tác từ sản xuất thông thường.
Sang sản xuất hữu cơ là vấn đề không dễ dàng thay đổi.
Bởi với sản xuất hữu cơ.
Người sản xuất chỉ được phép sử dụng.
Chế phẩm sinh học, phân bón hữu cơ.
Phòng trừ dịch hại bằng các biện pháp thủ công.
Hoặc thuốc thảo mộc hoặc sinh học.
Nên mất nhiều công sức và khó thực hiện.
Trên diện rộng so với sản xuất thông thường.
Vì vậy, việc sớm ban hành nghị định.
Về sản xuất nông nghiệp hữu cơ.
Với những chính sách đặc thù là hết sức cần thiết.
Đó sẽ là cơ sở, hành lang pháp lý quan trọng.
Để nông nghiệp hữu cơ phát triển mạnh mẽ.
Phù hợp với xu thế hội nhập.
đến đây chương trình nông nghiệp chuyển động
Xin được tạm dừng.
Mọi thông tin về nông nghiệp quý vị quan tâm.
Xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động.
Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Email nongnghiepchuyenđong@gmail.com.